Do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh có cường độ mạnh xảy ra trên địa bàn đã làm cho nền nhiệt độ tại các khu vực của tỉnh Lào Cai giảm xuống mức cực tiểu trong đợt giá rét này.
Riêng khu vực Sapa, nhiệt độ chỉ còn 4 độ C.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, trong đợt rét này, tất cả các huyện thành phố của tỉnh Lào Cai nhiệt độ đều giảm mạnh.
Một số vùng xuất hiện rét đậm, rét hại, đặc biệt vùng núi huyện Bắc Hà chuyển rét, nhiệt độ giảm còn 7,4 độ C.
Khu du lịch Sapa nhiệt độ chỉ còn 4 độ C.
Để bảo đảm an toàn, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã ra công điện khẩn về triển khai công tác phòng chống rét đậm, rét hại trên địa bàn.
Chủ động các biện pháp phòng tránh và ứng phó kịp thời, khuyến cáo du khách khi đến với Sapa phải trang bị đủ ấm và bảo đảm an toàn khi tham gia các tour du lịch.
Đặc biệt những tour leo núi phải có hướng dẫn viên chuyên nghiệp để hướng dẫn, các xe khi tham gia giao thông phải di chuyển chậm, bật đèn xuyên sương và giữ khoảng cách.